Chính quyền sở tại giải quyết khá hiệu quả. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ở nhiều thành phố khác thì những mảnh đất ở trung tâm như thế này sẽ được cho doanh nghiệp thuê hoặc cho xây dựng trung tâm thương mại.
Nhưng tại Thủ Dầu Một thì câu chuyện lại khác hẳn.
Thành phố lại cho xây dựng công viên, vườn hoa.
Và chúng ta hãy cùng xem người dân ở đây đánh giá chủ trương này như thế nào.
Dạ vâng, thưa cô ạ, cô có thể cho biết là cái chủ trương xây dựng vườn hoa công viên ở thành phố Thủ Dầu Một thì cô đánh giá như thế nào?
Đánh giá rất là tốt, có hữu ích cho những người dân đây.
Sáng người ta đến đây người ta tập thể dục hoặc người ta thư giãn.
Ngay sau Đại hội Đảng bộ thành phố, Thành ủy Thủ Dầu Một đã nhanh chóng triển khai thực hiện nhiệm vụ trọng tâm đã đề ra là xây dựng đô thị văn minh, hiện đại.
Và chỉ trong vòng 3 năm trở lại đây, việc chỉnh trang xây dựng cảnh quan thành phố được tập trung đầu tư, phát triển về cả số lượng lẫn chất lượng.
Một góc ngã tư tại phường Phú Thọ. Hình thù của một vườn hoa đã cơ bản được hình thành.
Và chỉ vài tuần nữa thôi, nơi đây sẽ được lát đá.
Trồng cây giống như nhiều vườn hoa khác trên toàn thành phố.
và đây chỉ là một trong rất nhiều các vườn hoa công viên đang được chính quyền thành phố thủ dầu một đầu tư xây dựng

Bên cạnh đó, thành phố đã thực hiện khá tốt phong trào phường 30, khu phố ba có.
Đó là không quảng cáo giao vặt trái phép, không điểm tập kết rác thải tự phát, không người ăn xin.
Và có tuyến hẻm được bê tông, nhựa hóa, có chiếu sáng công cộng, có thùng rác văn minh.
Đến với khu phố 8 phường Phú Cường, chúng tôi không khỏi ngạc nhiên bởi sự sạch đẹp ở đây.
Mặc dù nằm rất gần khu chợ trung tâm của thành phố, nhưng tình trạng rác thải gần như không có.
Mỗi một gia đình đều có ý thức dọn dẹp và trồng cây hoa trước cửa nhà để làm đẹp cho bộ mặt khu phố.
Đợt phát động phong trào thì bản thân người dân chúng tôi thì chúng tôi thấy là làm như vậy có nhiều cái lợi ích, cái đường phố rồi nó sạch sẽ khang trang, thì con em mình nó đi học rồi này kia nó cũng thoải mái, thì đó cũng là một cái việc tốt, thì chúng tôi thấy cái lợi ích đó chúng tôi chấp hành.
Việc tuyên truyền luôn được tri bộ và ban điều hành các khu phố quan tâm để làm sao nâng cao được ý thức cho bà con nhân dân.
Trong việc tự giác giữ gìn vệ sinh môi trường.
Đây là một cái đề án mà làm thay đổi cái thói quen của người dân trong cái.

Nêu cụ thể những hộ dân vi phạm và đồng thời đề nghị hộ dân cam kết và thực hiện.
Có được những kết quả như vậy đã thể hiện được sự thống nhất từ chủ trương cho tới hành động của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thủ Dầu Một.
Được sự đồng lòng, nhiệt tình, ủng hộ của người dân.
Đặc biệt là sự quan tâm chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân cũng như là Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố. Thì.
Đã làm tốt công tác tuyên truyền, vận động người dân.
Thông qua các kế hoạch tốt của tuyên truyền.
Người dân cũng đã ý thức được cái tầm quan trọng trong việc xây dựng đô thị văn minh hiện đại.
Cũng như là ý thức trong việc lập lại trật tự lòng lề đường, cũng như là góp phần tham gia chỉnh trang đô thị.
Không chỉ tập trung cho phát triển kinh tế mà còn phải bảo vệ môi trường.
Nâng cao ý thức cho người dân, xây dựng mảng xanh đô thị để phục vụ xã hội.
Rõ ràng đang là một hướng đi đúng của Đảng bộ, chính quyền thành phố Thủ Dầu Một.